Bão số 6 vừa tan, tại các huyện vùng cao Quảng Ngãi cũng đang khẩn trương công tác ứng phó với lũ ống lũ quét, khắc phục các tuyến đường bị sạt lở.
Và sau đây là ghi nhận tại huyện miền núi Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Sau hai cơn bão liên tiếp số 5 và số 6, huyện Ba Tơ có hàng chục điểm nguy cơ sạt lở núi.
Khu vực sạt lở núi ở thôn Ca La, xã Ba Dinh vùi lấp ba nhà dân, làm nhiều người dân bị thương vào năm 2009.
Nhưng hiện nay vẫn còn nhiều nhà dân dưới chân núi vẫn chưa di rời đến khu tái định cư. Trời mưa thời gian dài, nguy cơ sạt lở do núi cao.
Dốc cao nên nguy cơ sạt lở đất đá cây phía trên nhiều. Và phương án của xã đó là nếu có mưa nhiều thì vận động các hộ dân này về khu tái định cư tạm trú. Đó là thứ nhất. Cái thứ hai là có vẻ là về trụ sở ủy ban tạm trú trong thời gian. Hiện chính quyền các xã vùng cao Ba Tơ đã rà soát kiểm tra.
Cảnh báo đến.
Các khu dân cư đang sống ở vùng trũng thấp, ven sông suối, hạ lưu các hồ đập, vùng có nguy cơ sạt lở, lũ quét.
đặc biệt là các khu dân cư đang diễn biến sạt lở, biết thông tin để chủ động phòng tránh.
Tổ chức sơ tán nhân dân để bảo đảm an toàn cho người và tài sản.
Đồng thời hạn chế đến mức thấp nhất những thiệt hại do sạt lở núi gây ra.